Tỉnh Vĩnh Phúc hiện có 1.303 di tích, trong đó có 472 di tích đã được xếp hạng.
Tuy nhiên, do các nguyên nhân khác nhau, nhiều di tích đang bị xuống cấp và hư hỏng nghiêm trọng.
Có nguy cơ bị phai mờ dấu tích xưa.
Đình Đông Đạo thuộc phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên được công nhận là di tích.
Lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1994, có niên đại hơn 400 năm.
Ngôi đình này liên tục xuống cấp từ 10 năm nay, luôn trong tình trạng đóng kín cửa.
Hệ thống cột kèo xà ngang đã bị mối mọt rỗng bên trong, mái đình đều đã ngả nứt trũng xuống.
Mặc dù đã được người dân và chính quyền địa phương đã khắc phục bằng việc dựng các cột sắt chống đổ sập.
Nhưng đình Đông Đạo có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Đình bị xuống cấp rất nhiều.
Năm 1994 thì được như vậy là duy tu sửa chữa bảo dưỡng toàn bộ các phần mái.
Còn 86 cái cột đấy, à 48 cái cột đấy là vẫn giữ nguyên từ trước đến giờ.
Cho đến bây giờ như vậy là do nó hỏng hóc nhiều quá nên xuống cấp nhiều.
Thì các cụ đã di chuyển toàn bộ các cái đồ thờ ở trên đình xuống cái nhà ngang.
Để cho nhân dân tạm thời để mà làm lễ cúng bái Đức Thượng Đẳng Thần.
Còn cái đình cũ thì bây giờ vẫn bỏ trống, chờ đến ngày sửa chữa.
Tương tự đình Tiên Non, xã Tiền Châu, thị xã Phúc Yên.
Được công nhận là di tích lịch sử cấp tỉnh từ năm 2000.
Nhưng hiện tại đã bị đổ sập hư hỏng hoàn toàn.
Năm 2016, đình Tiên Non được Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê duyệt đầu tư tu bổ.
Nhưng do nhiều lý do, đến nay đình Tiên Non vẫn chưa thể triển khai xây dựng.
Mặc dù đã được người dân tích cực bảo vệ, tuy nhiên dưới tác động của thiên nhiên.
Đã hư hỏng hoàn toàn và bị đổ sập, buộc người dân phải di chuyển đồ thờ cúng.
Để nhờ nhà văn hóa thôn.
Nó xuống cấp quá nặng rồi.
Dân là bức xúc và yêu cầu là nhà nước cố gắng đầu tư để cho khôi phục lại cái ngôi thờ cúng.
Của các vị thánh có công với nước.
Để tiếp tục phát huy giá trị của hệ thống các di tích trên địa bàn tỉnh.
Ngành văn hóa thể thao và du lịch tỉnh Vĩnh Phúc sẽ cần phải tiếp tục phát huy cái vai trò điều chỉnh.
Của hệ thống các quy định pháp luật hiện hành về di sản văn hóa.
Làm tốt cái vai trò quản lý nhà nước về di sản văn hóa.
Đồng thời có trách nhiệm là hình thành thêm nhiều hơn nữa các cơ chế chính sách.
Các đề án, các quy hoạch chuyên ngành.
Qua đó là tạo ra các công cụ để bảo tồn và phát huy giá trị các di tích lịch sử trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay trong số 472 di tích đã được xếp hạng của tỉnh Vĩnh Phúc.
Có 17 di tích cấp quốc gia đang xuống cấp, 14 di tích quốc gia đang xuống cấp nghiêm trọng.
Di tích cấp tỉnh đang xuống cấp và 41 di tích cấp tỉnh đang xuống cấp nghiêm trọng.
Trước sự xuống cấp của các di tích trên địa bàn, rất cần sự vào cuộc của các cấp các ngành.
Trong việc trùng tu, tôn tạo, bảo vệ các di tích, góp phần gìn giữ các nét văn hóa.
Truyền thống của dân tộc.